Tại Hà Nội, trong khuôn khổ chương trình kỷ niệm tuần lễ nhận thức chất lượng không khí.
Đại sứ quán Hoa Kỳ đã tổ chức buổi thảo luận với các chuyên gia về chất lượng không khí.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink đã nhấn mạnh.
Mỗi người trong chúng ta đều mong muốn con cái mình được lớn lên với những điều kiện tốt nhất.
Trong lịch sử phát triển của mình, nước Mỹ đã từng gặp phải vấn đề về ô nhiễm không khí.
Và ngân sách hàng năm tiêu tốn lên tới 245 tỷ đô la Mỹ để giải quyết các vấn đề ô nhiễm không khí.
Với những kinh nghiệm hiện có, nước Mỹ rất sẵn sàng giúp đỡ Việt Nam giải quyết vấn đề nan giải này.
Cũng trong buổi thảo luận, tiến sĩ George Conway, bác sĩ, thạc sĩ về sức khỏe cộng đồng.
Là một bác sĩ và chuyên gia dịch tễ học nổi tiếng với những công trình và chuyên môn của mình.
Về sức khỏe môi trường cho rằng các vấn đề về ô nhiễm không khí được gặp phải ở rất nhiều nơi trên thế giới.
Bởi những tác động như.
Đốt nhiên liệu hóa thạch, than và sử dụng dầu diesel trong giao thông, đốt rơm rạ hay khói bụi công nghiệp.
Thậm chí, một số hiện tượng tự nhiên như sương mù kéo dài tại Anh đã được chứng minh có những ảnh hưởng lớn tới sức khỏe con người.
Ô nhiễm không khí gây lên các bệnh về tim mạch như nhồi máu cơ tim, đột quỵ, các vấn đề về đường hô hấp.
Suy giảm chức năng phổi và có thể liên quan đến tỷ lệ tử vong trẻ sơ sinh và sinh thiếu tháng.
Hiện nay, ô nhiễm không khí ở Việt Nam, đặc biệt ở khu vực đô thị và các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện đang là vấn đề môi trường được cộng đồng xã hội quan tâm.
Hầu hết các đô thị lớn ở Việt Nam đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí ngày càng gia tăng, đặc biệt là ô nhiễm bụi.
Chính vì vậy, việc nâng cao nhận thức về chất lượng không khí cũng như tìm kiếm các giải pháp nhằm cải tạo chất lượng không khí là một trong những hành động cấp bách hiện nay.